Thời gian gần đây, các vụ án do người chưa thành niên phạm tội đã gây ra thì đã được kiềm chế, nhưng tính chất ngày càng trở nên phức tạp.
Nhiều vụ án xảy ra, các đối tượng còn rất trẻ nhưng vì sự không quan tâm của gia đình hay việc gia đình không hoàn chỉnh dẫn đến việc hoàn thiện nhân cách của các em không theo chuẩn mực, dẫn đến những tác động xấu và vi phạm pháp luật.
Điều đó cho thấy với thanh niên, thiếu niên, sự quan tâm của gia đình luôn là điều cần thiết.
Tuần trước thì bố mẹ em cãi nhau thì có đánh đánh đuổi mẹ em đi, cả đuổi em với cả Linh đi. Bố em đuổi đi bất ngờ, em không cầm tiền hay cầm quần áo đi.
Em ở Linh đi lang thang mấy hôm thì em có nghĩ là đi cướp để lấy tiền.
Bọn em đi bộ sang bà ngoại mượn dao, mượn dao xong thì bọn em ngồi ở công viên ngồi chờ tầm 8:30.
8:30 bọn em đi lên khu Lotte Liễu Giai.
Em bắt xe ôm đấy, em mới bảo xe ôm mà chở xuống khu Sài Đồng Long Biên.
Khi xuống dưới đấy thì xe em chạy quanh đấy đến trong cái ngõ đứng.
Đứng ở trong ngõ thì em mới rút ra, em dí vào cổ, em bảo xe ôm xuống xe, em đưa hết tiền đây.
Đây là lời khai của đối tượng Lý Thành Long tại cơ quan công an khi đối tượng bị bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Chỉ vì mâu thuẫn gia đình đã vô tình đẩy Long vào vòng lao lý.
Ngoài công việc ra thì các bậc phụ huynh cũng phải thường xuyên quan tâm đến con cái, quản lý giáo dục và thường xuyên nắm bắt cái tâm lý.
Để làm sao trong những cái trường hợp như chúng tôi vừa bắt giữ đấu tranh thì cũng không mong muốn là nó sẽ tiếp tục xảy ra nữa.
Một đối tượng sinh năm 2004 và một đối tượng sinh năm 2002 cũng là một cái hồi chuông cảnh tỉnh cho các bậc phụ huynh.
Còn đây là những thanh niên tuổi đời từ 16 đến 20.
Không có sự quản lý của gia đình nên mỗi tối đều tụ tập nhau lại sử dụng mô tô.
Đi với.
Vận tốc lớn trên đường, không đội mũ bảo hiểm, bốc đầu xe, thử cảm giác mạnh.
Khi bị cơ quan công an tạm giữ, những đối tượng mới thấy việc làm của mình là sai trái.

và mỗi người là mối là mẹ cần có những định hướng cho trẻ em và cho các con

Gia đình là cái nôi để các em hình thành nhân cách.
Do đó, cha mẹ phải thường xuyên quan tâm đến tâm sinh lý lứa tuổi các em.
Để biết được những thay đổi mà định hướng trong cách giáo dục con trẻ phù hợp.
Để phòng ngừa tội phạm trong tuổi vị thành niên.
Ngoài công tác phòng ngừa của các cơ quan chức năng.
Thì vai trò của gia đình rất quan trọng trong việc giáo dục định hướng.
Để các em ý thức được hành vi của mình.